Tin an ninh trật tự cập nhật, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá chuyên án bắt giữ đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 21 h ngày 13 tháng 6, tại số nhà 1 đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, thành phố Huế, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang đối tượng Hà Văn Chí, 26 tuổi, tạm trú tại thành phố Huế, đang tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 921 viên ma túy tổng hợp, hai dao bấm, một bình xịt hơi cay, một xe máy và 2 triệu đồng tiền mặt. Được biết, Trí là đối tượng đã có một tiền sử sử dụng trái phép chất ma túy, một tiền án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, một tiền án trộm cắp tài sản. Hiện vụ việc đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.